Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió đông nên đêm qua và ngày hôm nay, tính đến 13 giờ ngày 10 tháng 10, ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm. Ở phía Bắc có một khối không khí lạnh đang di chuyển xuống nước ta, gió đông trên cao tiếp tục hoạt động mạnh. Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao tiếp tục hoạt động mạnh nên dự báo.
Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.